Tại huyện Hà Khẩu, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc, tiểu ban công tác cửa khẩu tỉnh Lào Cai, Việt Nam.
Và Văn phòng Quản lý Cửa khẩu tỉnh Vân Nam Trung Quốc vừa tiến hành khảo sát tiến tới xây dựng.
Cửa khẩu kiểu mẫu Lào Cai, Hà Khẩu.
Cơ quan chức năng của hai bên đã tiến hành khảo sát thực tế cặp cửa khẩu quốc tế đường bộ Lào Cai Hà Khẩu.
Để triển khai xây dựng mô hình cửa khẩu kiểu mẫu.
Đây sẽ là hình mẫu kết nối giữa các tỉnh Tây Bắc Bộ Việt Nam và các tỉnh vùng Tây Nam Trung Quốc.
Phấn đấu vì hòa bình, hợp tác và phát triển của hai nước Việt Nam Trung Quốc.
Hai bên cũng thống nhất các mặt hàng được ưu tiên qua cặp cửa khẩu quốc tế đường bộ số 2 Kim Thành.
Gồm trái cây, rau, hoa, củ quả và thủy hải sản.
Các mặt hàng này sẽ được ưu tiên làm thủ tục hải quan, kiểm dịch nhằm rút ngắn thời gian dừng chờ tại cửa khẩu.